Đắk Lắk bị Nguyễn Quang Thành Tài, 27 tuổi, trú cùng xã hành hung, ôm mối hận trong lòng.
Dũng dắt con dao dài 43 cm lên xe máy rồi điều khiển đi đến quán internet X Game tại thôn 22 xã Ea Ninh để tìm anh Tài trả thù.
Khi vừa đến quán net, mẹ của Dũng phát hiện nên đã chạy lại ôm lấy Dũng để can ngăn.
Tuy nhiên, Dũng vùng ra rồi cầm dao chạy vào trong quán net.
Chém nhiều nhát vào đầu, tay và ngực anh Tài, khiến anh này thương tích đến 29%.
Đối tượng này cũng có sự tính toán suy xét về hành vi của mình, đặc biệt là khi ra tay sát hại người khác thì chắc chắn các đối tượng này phải tính toán rất kỹ. Có thể thấy rằng là cái sự manh động liều lĩnh đối tượng này là ở mức độ rất cao. Đây là một cái thực trạng rất đáng báo động. Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Bùi Hồng Công sinh năm 2005 và ba người bạn cùng trú tại thành phố Đà Lạt rủ nhau đi ăn đêm.
Sau khi ăn xong, nhóm của Công điều khiển xe máy về thì gặp Nguyễn Nhật Hoàng, sinh năm 2007, điều khiển xe máy chở Hoàng Trọng Tâm, sinh năm 2006, tại đường Nguyễn Văn Cừ.
Sau khi nẹt pô, hai bên xảy ra mâu thuẫn. Hoàng và Tâm cho rằng bị nhìn đều nên điều khiển xe máy rượt đuổi đến trước cửa khách sạn Colin.
Sau khi thấy Công và Dũng xuống xe bỏ chạy, Tâm cầm dao đuổi theo đâm vào vùng lưng của Công.
Và đấm nhiều cái vào người của Dũng rồi lên xe cùng Hoàng bỏ về huyện Đức Trọng.
Công được người dân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong trên đường đến bệnh viện do một vết đâm ở vùng lưng ngay tại cột sống.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng thu thập được chiếc xe máy và con dao là tang vật.
Ngoài ra qua test nhanh ma túy, Tâm cho kết quả dương tính với chất cần sa.
Sâu xa nhất là sự xuống cấp về nhân cách.
Tức là trong các cái đặc điểm tâm lý cá nhân của cái đối tượng này đã có nhiều những cái phẩm chất tiêu cực.
Nhưng những cái phẩm chất tiêu cực đấy nó không phải tự nhiên nó hình thành đâu.
Mà nó do sự tác động của các yếu tố bất lợi trong môi trường sống.
Tại Bình Định, ba bị cáo là Nguyễn Phi Hùng sinh năm 2000 phải chịu hình phạt 3 năm tù giam.
Lê Văn Thảo sinh năm 2000.
Năm, 2 năm tù giam và 12 tháng tù giam đối với bị cáo Nguyễn Văn Em.
Sinh năm 2003, cùng ở huyện Vân Canh, về tội đe dọa giết người.
Quy định tại điểm A khoản 2 điều 133 Bộ luật hình sự.
Do mâu thuẫn với vợ cũ, Hùng đã nhờ Văn Thảo, Văn Em ném bom xăng vào nhà vợ cũ với mục đích giết cả nhà nạn nhân.
Thế và bài học rút ra ở đây.
Chính là bài học về quá trình bồi dưỡng nhân cách cho người trẻ ngay từ gia đình.
Gia đình là tế bào của xã hội.
Để ngăn chặn tội phạm thì phải ngăn chặn ngay từ gia đình.
Bằng cách là ngay từ khi các thành viên con cái còn nhỏ thì phải đã có sự uốn nắn trước những cái biểu hiện sai phạm.
Sai lầm từ nhỏ không được kịp thời uốn nắn.
Nó sẽ trượt tiếp đến những cái sai phạm lớn hơn.
Qua những vụ việc trên, có thể thấy rằng chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Những thanh niên sẵn sàng dùng hung khí để thỏa mãn thói côn đồ và gây ra những vụ án nghiêm trọng.
Việc tôn trọng pháp luật và những thiết chế đạo đức xã hội không chỉ là nguyên tắc của con người trong cuộc sống.
Nó còn là thước đo sự trưởng thành của mỗi người, nhất là đối với giới trẻ ngày nay.